Theo thống kê tại Việt Nam, lượng rác thải nhựa đổ ra biển chiếm khoảng 6% tổng lượng nhựa thải ra biển của thế giới.
Nhưng tỷ lệ thu gom còn hạn chế và công nghệ tái chế đã bị lỗi thời, hiệu quả thấp, chi phí lại cao, gây ô nhiễm môi trường.
Bên cạnh đó, tái chế chất thải nhựa chưa được tổ chức có quy mô.
Chủ yếu chỉ được thực hiện bởi các doanh nghiệp nhỏ nên hiệu quả thu được rất thấp.
Thành phố Hà Nội đã thực hiện nhiều chính sách nhằm phòng chống rác thải nhựa.
Hướng tới phát triển thủ đô theo hướng bền vững, được chính quyền, doanh nghiệp và người dân ủng hộ.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội, lượng rác thải sinh hoạt phát sinh từ 5.500 tấn đến 6.000 tấn một ngày.
Trong đó, rác thải nhựa chiếm khoảng từ 8 đến.
Từ năm 2019, thực hiện lời kêu gọi của Thủ tướng về chống rác thải nhựa.
Hà Nội đã có nhiều chính sách, lộ trình thực hiện chương trình chống rác thải nhựa trên địa bàn thành phố.
Nhằm thay đổi ý thức từ các cơ quan nhà nước tới người dân.
Trong việc chống rác thải nhựa.
Tất cả các cơ quan công sở hành chính, quận huyện, các tổ chức chính trị xã hội đóng trên địa bàn thành phố.
Đã không sử dụng chất thải nhựa và bao bì túi ni lông một lần tại cơ quan công sở.
Sở Tài nguyên Môi trường sẽ tham mưu báo cáo thành phố để tiếp tục triển khai hiệu quả đồng bộ.
Chỉ thị 33 của Thủ tướng Chính phủ cũng như là kế hoạch 232 của thành phố ban hành.
Và đảm bảo đến 30 tháng 12 thì các cái cơ quan công sở sẽ phân loại tại nguồn.
Để là thiết thực lan tỏa các cái nhận thức trong cái phong trào chống chất thải nhựa.
Tuy nhiên, để giảm thiểu rác thải nhựa hiệu quả.
Cũng cần có các chính sách hỗ trợ doanh nghiệp chống rác thải nhựa bền vững. Chúng tôi cũng kiến nghị với chính phủ là làm sao có những cái chính sách để hỗ trợ doanh nghiệp trong vấn đề đổi mới công nghệ, nhất là cái sản phẩm mà thay thế thân thiện môi trường trong cái việc mà đưa cái sản phẩm đó ra thị trường vẫn đảm.
Được về cái tính năng, về hình thức mẫu mã của sản phẩm, chúng ta phải có chế tài, doanh nghiệp phải chấp hành. Nếu mà doanh nghiệp mà vẫn cố tình để mà làm ra những cái sản phẩm như vậy.
Thì sẽ có cái phạt nặng. Chúng tôi thấy rằng cái chế tài phạt đó là cái doanh nghiệp.
Mà người ta sẽ thấy thực hiện nó thiết thực nhất vì nó ảnh hưởng đến cái doanh thu, đến cái lợi nhuận.
Ngoài việc chỉ đạo quyết liệt từ phía chính quyền, sự tham gia vào cuộc của các tổ chức.
Chính trị xã hội và doanh nghiệp, cùng sự hưởng ứng tích cực từ phía người dân.
Trong việc phòng và chống rác thải nhựa là một quá trình lâu dài.
Vì vậy, cần xây dựng lộ trình.
Cụ thể cho từng giai đoạn phù hợp và nghiêm chỉnh thực hiện.
Từ hạn chế phát sinh chất thải tới tái sử dụng và tái chế chất thải.
Để thủ đô Hà Nội phát triển theo hướng bền vững.